Sau khi tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Kiên Giang.
Chiều ngày 29 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt và các ban ngành của tỉnh Kiên Giang.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Kiên Giang đã có 13 kiến nghị đề xuất với chính phủ và các bộ ngành.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lưu ý.
Trong các giải pháp lãnh đạo phát triển, cần chú ý đến tiềm năng triển vọng có thể phát triển.
Quan tâm đến những mô hình phát triển mới, làm tốt công tác quy hoạch và quản lý quy hoạch giữ rừng.
Phát triển rừng, chống bê tông hóa, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chuyển dịch lao động từ nông nghiệp sang công nghiệp.
Đặc biệt, Kiên Giang cần làm tốt hơn nữa công tác an sinh xã hội.
Tích cực phấn đấu đến năm 2020 tự túc về ngân sách.
Với những kiến nghị của Kiên Giang, Thủ tướng ủng hộ việc thành lập thành phố Phú Quốc.
Thành lập huyện đảo Thổ Châu, quy hoạch Phú Quốc thành đơn vị đặc biệt và một số kiến nghị khác.
Thủ tướng giao cho các bộ ngành trung ương cùng với Kiên Giang xem xét về hành lang pháp lý.
Và các bước chuẩn bị để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét và sớm trình Bộ Chính trị một số việc theo thẩm quyền.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ đón nhận.
Và trao huân chương độc lập hạng nhất cho nhân dân và cán bộ tỉnh Kiên Giang.